Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa làm rõ một vụ giết người cướp của xảy ra tại thôn Nghĩa Tân, xã Ea Hiu, huyện Crong Park.
Điều không ngờ tới trong vụ án này đó là kẻ gây án giết người cướp của chính là hàng xóm của người bị hại.
Đây là địa bàn thôn Nghĩa Tân của xã Ea Hiu, huyện Krông Bách, tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây đã xảy ra một vụ giết người cướp tài sản ngay giữa ban ngày.
Trong lúc đang ngủ trong phòng, chị Trần Thị Kim Xanh đã bị kẻ thù ác bóp cổ, khiến cho chị hôn mê bất tỉnh, sau đó cướp đi một dây chuyền và nhẫn vàng.
Mãi đến trưa, cháu Lê Thị Hiền, con gái của chị Xanh đi học về, biết và báo cho người thân đưa mẹ đi cấp cứu.
mãi đến trưa cháu lê thị hiền con gái của chị xanh đi học về biết và báo cho người thân đưa mẹ đi cướp cứu
Sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện Krông Pắc đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường xác minh, làm rõ vụ việc và truy bắt đối tượng gây án, để người dân trong thôn Nghĩa Tân bớt hoang mang lo sợ.

Và điều khiến mọi người trong thôn Nghĩa Tân bất ngờ, hung thủ chính là Nguyễn Ngọc Hoàng, 17 tuổi, người hàng xóm của gia đình chị Xanh. Lý do là em mâu thuẫn với một bà hàng xóm tên là bà Xanh.
Nên em chỉ muốn qua đánh bà cho để tức, nên lúc qua nhà bà thì cửa bà không đóng nên vô tới phòng thì thấy bà đang ngủ. Em chạy vô thì em đánh bà một cái ngay ngực, rồi em dùng hai tay bóp cổ, rồi tới một lúc 5 phút sau thì thấy bà bất tỉnh. Em nghĩ là bà chết nên em thấy tài sản bà thì em định chiếm đoạt để đi bán tiêu xài trong cá nhân.
Hiện Nguyễn Ngọc Hoàng đã bị khởi tố tạm giam về hành vi giết người và cướp tài sản.
Việc nhanh chóng làm rõ vụ trọng án, bắt đối tượng giết người cướp tài sản, truy thu tang vật khiến người dân địa phương bớt hoang mang lo lắng.
Qua vụ án này một lần nữa lại rung lên lời cảnh báo về vấn nạn thanh thiếu niên hư hỏng phạm tội đã và đang diễn ra hết sức phức tạp.